Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 25 tháng 7, báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 năm 2019.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, thân nhân các liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Cùng đông đảo người dân thủ đô.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 gồm 3 chương: Hồn thiêng sông núi, Đất mẹ anh hùng, Vinh quang Việt Nam.
Trong chương trình cùng với nội dung giao lưu đặc sắc, khán giả được thưởng thức những ca khúc đã đi vào cùng năm tháng.
Như Màu Hoa Đỏ, Đồng Đội, Hát Về Anh, Miền Xa Thẳm.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 là bản hợp xướng tái hiện lại những ký ức bi hùng.
Về một thời hoa lửa mà trong những năm tháng chiến tranh gian khổ, ác liệt ấy.
Những câu chuyện đầy lay động ở tiền tuyến và hậu phương vẫn luôn day dứt, xúc động mỗi thế hệ chúng ta hôm nay.
Chương trình được tổ chức nhằm ghi nhớ và tri ân công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Mẹ Việt Nam anh hùng và các gia đình có công với cách mạng.